Bốn người tử vong, hàng nghìn người khác nhập viện, trong đó có nhiều người trong tình trạng nguy kịch ở bang Victoria, miền đông nam Australia, khi một trận bão mạnh cuốn theo lượng phấn hoa lớn càn quét qua bang này.
Bộ Y tế Australia thông tin khoảng 8.500 người phải nhập viện cấp cứu, chủ yếu là ở Melbourne, thành phố lớn thứ hai Australia.
Tất cả những trường hợp này đều gặp vấn đề về hô hấp.
Khi một trận bão mạnh cuốn theo lượng phấn hoa lớn trong không khí càn quét qua thành phố này, bốn nạn nhân tử vong tuổi từ 18 tới 35.
Hiện tượng bất thường này chỉ xảy ra một số lần ở Australia.
Theo các chuyên gia, khi phấn hoa trong một loại cỏ chuyên dùng để chăn nuôi gia súc ở Australia trở nên ẩm ướt do độ ẩm hoặc nước, nó sẽ phát tán thành các mảnh nhỏ thâm nhập vào phổi của người thông qua mũi.
Khi đi vào phổi, các chất gây dị ứng có thể gây hen suyễn, các ống phế quản nhỏ bị viêm, kéo theo nhiều chất nhầy, co hẹp khiến con người không thể hô hấp.